Xin kính chào quý vị và các bạn. Chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Với những thông tin được cập nhật liên tục, chúng tôi tự tin gửi tới quý vị và các bạn những video mới nhất liên quan đến an ninh trật tự và tình hình dịch COVID-19 trên cả nước.
Và thưa quý vị, nếu không bôi trơn để cho qua chốt giống như vụ việc ở Thái Bình, thì có những kẻ bất cần đời, bất ngờ đấm sưng đầu cán bộ chốt kiểm dịch.
Cụ thể, Phạm Thanh Tùng, sinh năm 1994, trú tại Giao Tất A, Kim Sơn, Gia Lâm, không đeo khẩu trang, đi lang thang và muốn qua chốt kiểm dịch.
Khi bị lực lượng chức năng quay clip ghi lại hành vi vi phạm, Tùng vơ quay đi rồi bất ngờ quay lại đấm cán bộ tại chốt kiểm dịch.
Thông tin từ Công an huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Phạm Thanh Tùng.
Sinh năm 1994, trú tại Giao Tất A, Kim Sơn, Gia Lâm, để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó, khoảng 18 h 30 phút ngày 26 tháng 8, Phạm Thanh Tùng đi bộ một mình, không đeo khẩu trang từ thôn Giao Tất A đến chốt kiểm dịch số 2, thôn Giao Tất A và xin được đi qua chốt.
Lúc này, Tùng xin được đi qua chốt ra ngoài không có lý do chính đáng.
Nên cán bộ tại chốt kiểm dịch đã yêu cầu Tùng đeo khẩu trang và quay về nhà.
Dù được lực lượng chức năng nhắc nhở nhưng Tùng không chấp hành, cố tình đi qua chốt, đồng thời có hành vi chửi bới, thách thức đối với lực lượng đang làm nhiệm vụ.
Lúc này, anh Hồ Việt Anh, cán bộ đội cảnh sát giao thông, trật tự công an huyện Gia Lâm, đã dùng điện thoại cá nhân quay video lại hành vi của Tùng.
Thấy cán bộ quay clip, Tùng vơ quay mặt đi rồi bất ngờ quay lại, dùng tay phải đấm trúng phần gáy của anh Việt Anh.
Bị đấm nhưng anh Việt Anh vẫn kịp dùng tay khống chế Tùng.
Bị khống chế, Tùng không chấp hành mà tiếp tục phản kháng, đâm liên tiếp hai phát vào vùng gáy của anh Việt Anh.
Ngay sau đó, các thành viên khác tại chốt kiểm dịch đã hỗ trợ khống chế Tùng và đưa về trụ sở công an xã Kim Sơn để giải quyết.
Bước đầu xác định, anh Việt Anh bị xây xước, bầm đỏ, sưng phù ở vị trí vùng đầu sau tai trái.
Bước đầu tại trụ sở công an, Tùng đã khai nhận toàn bộ hành vi vi phạm của mình.
Theo công an huyện Gia Lâm, Tùng có tiền án tiền sự khi phạm tội cố ý gây thương tích vào năm 2007.
Sau khi xảy ra vụ việc, Công an xã Kim Sơn đã lập biên bản bắt người phạm tội quả tang đối với Tùng về hành vi chống người thi hành công vụ.
Đồng thời đề xuất Ủy ban nhân dân xã Kim Sơn ra quyết định xử phạt hành chính số tiền 4 triệu đồng về hai hành vi.
Không đeo khẩu trang nơi công cộng và ra ngoài trong trường hợp không cần thiết.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục làm rõ.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Quý vị và các bạn hãy bấm like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống các bạn nhé.
Xin chào và hẹn gặp lại ở những tin tức tiếp theo.